Văn học mạng đã nhập cuộc mạnh mẽ vào đời sống văn học hôm nay, nhưng để hoàn thiện và có vị trí, chỗ đứng trên văn đàn thì bản thân các cây bút trẻ còn cần nhiều lắm những tích lũy kinh nghiệm và sự học hỏi của mình.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, với cách đánh giá nhiều chiều thì văn học mạng đã góp phần ảnh hưởng của mình vào sự tươi mới và hội nhập văn học Việt Nam với đời sống văn học thế giới.

Rốt cuộc thì vẫn cứ phải tác phẩm in.
Nhưng các bạn ấy chọn phương thức cho công bố trên mạng trước khi in ấn thì đấy là một cái hay.
nó có một cái hay nhưng mà nó cũng như một cái bẫy
Là ngay cả trên các khi bạn công bố tác phẩm của bạn ở trên Facebook hoặc trên blog thì những lời tán dương là rất nhiều.
Rất dễ làm cho tác giả sớm thỏa mãn.
Không biết là Yên có rơi vào tình trạng như thế không?
Đúng ý kiến như là của chú Hòa có nói.
Nó là thực sự là một con dao hai lưỡi, bởi vì mình sẽ bạn đọc, những người mà theo dõi mình á.
Vốn dĩ là người ta thích mình rồi.
Mà tình yêu mà thì nó hay mù quáng nữa.
Người ta sẽ cho mình những cái lời tán dương và bởi vì mình sẽ không nhận được những cái nhận xét mà mình thực sự cần.
Thêm một cái nữa là tình trạng đạo văn rất là nhiều.
Nên là việc công bố những cái bài viết mà hoàn chỉnh trên mạng là hầu như bây giờ tôi hoàn toàn là không còn làm nữa.
Văn học mạng ở Việt Nam hiện bây giờ nó giống như là đang ở cái mức độ mà.
Thuở sơ khai vậy thôi.
Mọi người cứ nghĩ là có những cái bài viết mà đăng ở trên mạng thì là thành văn học mạng.
Điều đó là hoàn toàn không đúng.
Thử nhìn sang nước láng giềng như là Trung Quốc thôi chẳng hạn.
Đó mới thực sự là có một cái nền văn học mạng.
Khi mà các tác giả người ta viết, có biên tập, sau đó sẽ có những cái nhà xuất bản trên mạng.
Người ta đăng tải lên và bạn đọc trả tiền để đọc từng phần.
Nên cái nền văn học mạng đầy đủ mà theo như tôi nghĩ là phải có một cái ekip và có một cái quá trình hoàn chỉnh như vậy.
Người viết, người biên tập, nhà xuất bản về mạng và phát hành được ở trên mạng.
Theo những cái câu trả lời vừa xong của tác giả Ý Yên thì theo như nhà phê bình Nguyễn Hòa.
Ông nghĩ rằng là sự có mặt của văn học mạng ở Việt Nam của chúng ta hiện nay.
Nó sẽ đem lại những cái thách thức như thế nào đối với những nhà sản xuất văn chương truyền thống?
Bảo là thách thức cũng không đến mức đâu.
Đúng rồi.
Trước khi gọi đó là văn học mạng thì hãy nhìn nhận tác phẩm với những tiêu chí chung của nó.
Dù rất tương đối thì nó có.
Không phải là cứ gạch viết vài ba chữ xuống dòng thì thành thơ.
đúng không ạ
Không phải cứ có kể một câu chuyện gì đó là thành truyện ngắn hay tiểu thuyết.
Dù tương đối thì nó vẫn có những tiêu chí chung của nó.
đó là tiêu chí chung của nó
Và chúng ta hãy dùng tiêu chí chung đó dù ở trên mạng hay được xuất bản nhà xuất bản.
Thì tiêu chí chung đó là cái quy chiếu để đánh giá xem đấy là tác phẩm hay là một thứ cận văn chương chứ không phải là văn chương.
Đấy thì đấy là chúng ta cần phải chú ý điều đó.
Nếu các bạn ấy có giá trị thì các bạn vẫn sẽ có bạn đọc của mình.
Và khi mà các bạn cứng cáp trưởng thành lên thì cái việc cuốn sách được in ra, được xuất bản thì là chuyện bình thường.
Đúng không ạ?
Thì đấy là chúng ta cũng có nhiều con đường khác nhau để đến với văn chương.
Không có con đường nào bảo là duy nhất cả.
Chỉ có điều là cái đích chỉ có một, đó là tác phẩm nó như thế.
Vâng. Thưa hai vị khách mời, có một hiện tượng là trong thời gian vừa rồi có một số tác giả như là Keng hay là Gào.
Lựa chọn cái việc là công bố.
Tác phẩm của mình đầu tiên trên mạng xã hội và họ đã được nhận được sự quan tâm rất nhiều của đông đảo bạn đọc.
Và chính vì cái sự quan tâm đó mà họ mới bắt đầu là xuất bản thành sách.
Vậy thì hai vị khách mời nhận xét như thế nào về cái sự phát triển đó của nền văn học mạng cũng như là cái việc ảnh hưởng của văn học mạng đối với sự xuất bản sách của những tác giả vừa rồi?
Cái hiện tượng này nó xuất hiện thì mình nghĩ nó là một cái kích thích vào cái sự tò mò của đám đông.
Cũng giống như là nhà phê bình Nguyễn Hoàng có nói.
Đến cuối cùng thì cũng là phải để xem là cái tác phẩm đấy nó có sống được bao nhiêu lâu.
Thời gian của nó được bao nhiêu lâu.
Hay là cái cuốn sách bán ra rồi thì 1 đến 2 ngày sau người ta đã hoàn toàn quên lãng về việc mình có cuốn sách đó.
Vậy còn đối với ông Nguyễn Hòa thì sao? Ông nghĩ như thế nào?
Chúng ta cũng phải nói rằng là hôm nay trong cái thế giới ảo như nó cũng có những cái, nó có những cái bẫy nó rất nguy hiểm.
Thì chỉ có điều là sau khi những bước đi đầu tiên như thế, những tác giả, đặc biệt tác giả trẻ.
Thì thường xuất hiện ở trên.
Internet nhiều hơn, trên báo chí sớm hơn.
Thì sau những cái bước chập chững đầu tiên thì cố gắng, nếu yêu văn chương thật sự.
Thì hãy tự rèn luyện cho mình, tự trao đổi, tự trau dồi rồi rèn giũa mình.
Để trở thành một người, từ một người yêu văn chương, thích viết văn trở thành nhà văn.
Còn nếu không mà sớm thỏa mãn với nó thì chúng ta sẽ không có con đường đi trong tương lai.
Thì tôi vẫn cũng thấy rằng còn có những con đường khác nhau đến với văn chương.
Nhưng mục đích của văn chương chỉ có một.
Chúng ta cũng không vì thế, vì cái sự dễ dãi hay là đơn giản hay cái gì đó của internet.
Mà chúng ta lại coi thường cái tác phẩm công bố trên internet.
Nhưng mà chúng ta không vì thế mà chúng ta lại đánh giá quá cao cái nền xuất bản.
Mà chúng ta vẫn đã in thành sách.
Hai cái xu hướng đó, hai cái phương tiện đó hoàn toàn có ý nghĩa.
Nếu chúng ta biết sử dụng nó một cách hữu ích để cho góp phần vào sự phát triển của văn chương.
Vâng ạ. Vậy thì từ góc độ tiếp nhận.
Cả hai vị khách mời của chúng ta hôm nay sẽ có cái đánh giá như thế nào?
Về cái tương lai phát triển của văn học mạng ạ?
Xin mời chị Yên.
Mình thì thực sự hy vọng có được một cái quy trình thật là bài bản, thật là đầy đủ.
Có những người đi tìm kiếm, có những biên tập viên.
Có những nhà xuất bản trên mạng.
Có những cái ekip truyền thông, marketing đầy đủ, xây dựng hình ảnh.
Bởi vì mình nghĩ nhà văn hay là quan trọng cuối cùng.
Cũng là người ta muốn tiếp cận được nhiều độc giả hơn càng tốt.
Và cái tác phẩm của mình có giá trị ở lại với độc giả.
Thì cái quy trình đó nghe thì có vẻ hơi máy móc.
Nhưng mà thực sự nó rất là có ích.
Còn đối với ông Nguyễn Hoàng thì sao ạ?
ông đánh giá như thế nào về tương lai phát triển của văn học mạng
Tôi nghĩ rằng là cái sự phát triển ấy chúng ta hy vọng.
Nhưng cái hy vọng nó đặt trên một cái nền tảng mà tôi rất đồng tình với Yên.
Tức là phải có, nếu mà thực sự văn học mạng.
Mà có một vai trò nào đó trong xã hội.
Thì nó đi cùng với một quy trình xuất bản.
Và tôi tin rằng nếu mà có sự nỗ.
Lực của nhiều phía, đúng không ạ?
Kể cả cái xuất bản, đừng có thể là lợi nhuận lúc đầu thì chưa cao.
Đúng không ạ?
Như đọc những cuốn sách của trên bán ở trên Amazon hay Tiki chẳng hạn thì nó bán đắt đấy. Thế nhưng mà xuất.
Nhưng mà bán ở trên tác phẩm mà lại được phát hành.
Bản điện tử được bán với giá từng này từng này đồng.
Ở trên internet thì người Việt chúng ta chưa quen nhiều lắm.
Nhưng mà nếu mà chúng ta làm quen với nó.
Có một cái quy trình sản xuất bản.
Tương đương như quy trình xuất bản truyền thống.
Thì chúng ta sẽ có.
Nó sẽ đồng hành cùng văn học truyền thống.
Và nó làm phong phú cái phương tiện mang văn chương đến cho mọi người.
Mà cũng là một điều kiện.
Để những người viết trẻ có điều kiện để thử sức mình.
Còn thấy đấy là một công việc khó khăn thì họ sẽ tự rút.
Còn những người nào mà nỗ lực vượt lên.
Thì chúng ta sẽ có những nhà văn.
Đừng nên đề cao nó có quá.
Mà hãy nhìn nó một cách bình thường.
Bình tĩnh nhìn nó.
Để nếu như nó có một ích lợi nào đó.
Đối với người đọc nói riêng.
Và đối với nghệ thuật nói chung.
Thì chúng ta khơi gợi những cái điều tốt đó.
Để cùng tham gia phát triển nghệ thuật đất nước.
Vâng, xin cảm ơn hai vị khách mời với những chia sẻ vừa rồi.
Và một lần nữa thì xin cảm ơn hai vị đã đến với trường quay của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, có thể nói văn học mạng Việt Nam.
Vẫn trong giai đoạn hình thành và phát triển.
Những xu hướng khá phổ biến đã đạt được thành công.
Như tự thuật dưới dạng tản văn, tùy bút hay nhật ký trên blog, Facebook.
Vẫn sẽ có sức hút mạnh mẽ.
Nhưng cũng là những thách thức đối với các tác giả.
Dù thực tế văn học mạng còn nhiều tác phẩm có xu hướng chiều theo thị hiếu.
Chưa vượt qua được thử thách của thời gian.
Nhưng chặng đường khởi đầu đã qua cho thấy.
Sự xuất hiện của văn học mạng với khả năng kết nối và tương tác sâu rộng.
Là một trong những điều kiện thúc đẩy sự phát triển văn học nước nhà.
Và đến đây thì chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
mọi ý kiến đồng góp của quý vị xin gọi về số điện thoại bốn ba nghìn hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Hoặc gửi về hòm thư điện tử phongvanhoa@nhandan.